Bị cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe, tài xế ô tô không những không dừng lại mà còn cố tình nhấn ga đẩy lùi chiến sĩ cảnh sát giao thông đi một đoạn rồi bỏ chạy.
Sự việc được ghi nhận mới đây trên đường đê Nguyễn Khoái, thủ đô Hà Nội.
Theo hình ảnh ghi lại, một chiếc xe ô tô vi phạm đã bị cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, tài xế ô tô vẫn cố tình nhấn ga đẩy lùi cảnh sát giao thông đi một đoạn, sau đó bỏ chạy.
May mắn sự việc không gây hậu quả gì nghiêm trọng. Ngay sau.
Clip được đăng tải, nhiều người đã tỏ ra vô cùng bức xúc trước hành động của tài xế ô tô.